Ngày 23 tháng 1, tiếp tục đợt kiểm tra hành chính và chất kích thích đối với tài xế container tại khu vực cảng Cát Lái ở quận 2 và cảng container quốc tế Việt Nam quận 7.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện thêm nhiều trường hợp dương tính với ma túy.
Chốt kiểm tra được lập ngay cổng ra vào các cụm cảng. Sau khi kiểm tra giấy tờ, các lái xe được lấy mẫu nước tiểu kiểm tra có sử dụng chất ma túy hay không.
Kết quả xét nghiệm 82 trường hợp đã phát hiện 3 tài xế dương tính với ma túy. Đêm qua em bị đau họng, em uống thuốc lúc 2 giờ sáng, như vỏ thuốc đang còn trên xe. Còn nếu mà nói ở đây test em ra nước tiểu mà ra ma túy á.
Kết quả xét nghiệm máu của bệnh viện quận 2 sau đó đã khẳng định tài xế này dương tính với ma túy đá.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều trường hợp tài xế không có giấy phép lái xe, thu giữ một số công cụ hỗ trợ được các tài xế mang theo trong cabin.